Cũng trong ngày hôm nay, tại xã Đắc Mon, huyện Đắk Song, Tòa nhân dân tỉnh Đắk Nông đã mở phiên tòa xét xử lưu động và tuyên phạt bị cáo Lù Xeo Tán, 22 tuổi, trú tại xã Bảo Nhai, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, 8 năm tù về tội mua bán người.
Vào tháng 5 năm 2014, Tán gặp và làm quen với Hạng Xeo Sẩu trú tại huyện Đắk Long hiện đã bỏ trốn và được Sẩu rủ dê tìm các thiếu nữ lừa bán sang Trung Quốc để kiếm tiền tiêu xài.
Vào ngày 18 tháng 8 năm 2014, Tán, Sẩu bắt xe đò đưa một người phụ nữ từ Đắk Nông ra Lào Cai rồi gọi điện cho một người đàn ông tới đón và đưa nạn nhân theo đường tiểu ngạch sang Trung Quốc.
Sau đó nạn nhân tiếp tục bị hai người đàn ông Trung Quốc trở vào sâu trong nội địa và ép làm gái mại dâm.
Sau đó nạn nhân đã bỏ trốn trở về Việt Nam và làm.
Đơn thư tố cáo gửi đến cơ quan chức năng. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lù Xeo Tán 8 năm tù giam về tội mua bán người.